Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Để triển khai các hoạt động cấp bách đối với Đà Nẵng và khu vực miền Trung.
Sau khi có 3 ca nhiễm covid mười chín mới tại địa phương này.
Ngay khi phát hiện ca dương tính đầu tiên tại Đà Nẵng, thì Đà Nẵng đã có biện pháp ngăn chặn việc lây lan.
Chủ động khoanh vùng ổ dịch, Bộ Y tế cũng đã cử người vào hỗ trợ Đà Nẵng, Quảng Ngãi cũng đã có những biện pháp mạnh.
Tối qua, các hãng hàng không đã tăng cường máy bay để đưa hành khách rời Đà Nẵng.
Các bộ ngành đã sử dụng nghiệp vụ chuyên môn để truy vết những người có liên quan.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Công an trực tiếp làm rõ vụ án đưa người trái phép vào Việt Nam.
Yêu cầu Bộ Quốc phòng chỉ đạo Bộ đội Biên phòng trực tiếp làm rõ việc đưa người trái phép vào Việt Nam.
Thủ tướng nhận định với tình hình ngày càng phức tạp, không những số ca mắc tăng lên mà virus xuất hiện ở Đà Nẵng là virus chủng mới.
Nên khi bị virus xâm nhập là bị rất nặng, phải thở bằng máy ngay.
Thủ tướng chỉ đạo không để bị bất ngờ, không để dịch bùng phát và phải có biện pháp mạnh mẽ để truy tìm F0 xử lý.
Thủ tướng đề nghị tạm thời dừng những hoạt động không cần thiết ở Đà Nẵng và Đà Nẵng phải thực hiện ngay chỉ thị số 16 trong chiều nay.
Giãn cách xã hội toàn diện ở thành phố Đà Nẵng.
Không những xét nghiệm toàn diện truy vết tại Đà Nẵng mà tất cả những ai mới rời Đà Nẵng trong vòng một tuần qua.
Đều phải được xét nghiệm và cách ly tại nhà.
Là khách du lịch từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh vào Đà Nẵng. Tại cuộc họp, Thủ tướng đã nghe báo cáo chi tiết và các đề xuất cụ thể trong xử lý khoanh vùng dịch, không để dịch lây lan.